Người tham gia giao thông trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Gặp không ít khó khăn khi rất nhiều đoạn đường tại đây bị xuống cấp nghiêm trọng.
Hiện nay các đơn vị thi công đang khẩn trương sửa chữa lại tuyến đường để hoàn thành trước mùa mưa bão năm nay.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1 thành phần 2 có chiều dài 27,7 m đi qua huyện Núi Thành.
Thành phố Tam Kỳ và huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam với tổng kinh phí hơn 1.600 tỷ đồng.
khánh thành đưa vào khai thác ngày hai mươi năm tháng năm năm hai nghìn mười năm
Thế nhưng chỉ sau một thời gian ngắn, tuyến đường này đã bị hư hỏng nặng.
Khiến người dân tham gia giao thông gặp rất nhiều khó khăn.

Những ngày qua, các đơn vị thi công đang khẩn trương đẩy nhanh tiến độ sửa chữa.
Tại các điểm xuất hiện hằn lún, hư hỏng mặt đường đoạn từ thị trấn Núi Thành đến xã Tam Xuân 1.
Do hư hỏng nhiều nên có đoạn đơn vị thi công phải đào tới hàng trăm mét để thảm lại.
Chỗ này chưa kịp sửa xong thì chỗ khác đã hư hỏng.
Người dân bức xúc khi có.
Một dự án đầu tư cả nghìn tỷ đồng và mới đưa vào khai thác hơn 3 năm nhưng đã bị xuống cấp nghiêm trọng.
Đường quốc lộ 1A qua địa bàn Quảng Nam sau khi thời gian đưa vào khai thác sử dụng.
Với cái tình trạng là lưu lượng xe tăng cao cũng như là nhiều xe tải trọng nặng lưu thông và thời tiết khắc nghiệt.
Cho nên là cũng đã xảy ra nhiều cái hư hỏng trên đường.
Đặc biệt là qua địa bàn huyện Núi Thành đã xuất hiện rất nhiều tình trạng hư hỏng như là xuất hiện những cái ổ gà.
Hay là những cái hàng luống vạch bến xe sẽ có cái trượt trầu vân vân.
Chính vì vậy thì trước tình hình đó, để đảm bảo an toàn giao thông thì Ban An toàn giao thông tỉnh Sở Thông.
Tải cũng đã có ý kiến với Cục Quản lý Đường 3 cũng như là các nhà đầu tư tiến hành sửa chữa khắc phục.
Để đảm bảo an toàn giao thông nhằm phục vụ cho việc đi lại của nhân dân, nhất là trong trước cái mùa mưa bão.
Tuyến quốc lộ này được thực hiện theo hình thức bot.
Thời gian thu phí dự kiến kéo dài hơn 24.
Năm, bắt đầu thu từ tháng 2 năm 2016.
Thế nhưng hình ảnh những rào chắn được dựng lên để sửa chữa đường hư hỏng.
Đã trở nên quá quen thuộc với người dân lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Dư luận đang đặt câu hỏi về chất lượng của đoạn đường này.